Ngày 2 tháng 6 tại quảng trường thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn, Ban Bí thư Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tổ chức lễ gia quân chiến dịch thanh niên tình nguyện hè 2019 với chủ đề Thanh niên tình nguyện vì cộng đồng.
Dự buổi lễ có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo, các đồng chí trong Ban Bí thư, Ban Thường vụ Trung ương Đoàn.
Lãnh đạo tỉnh Bắc Kạn cùng hơn 2.000 đoàn viên thanh niên tỉnh Bắc Kạn.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Hòa Bình đề nghị Trung ương Đoàn cần tổ chức các chương trình chiến dịch thiết thực.
Hiệu quả, tiết kiệm, an toàn, đẩy mạnh công tác tuyên truyền trước, trong và sau chiến dịch.
Tìm tòi xây dựng các phong trào mới, hiệu quả hơn nữa, kịp thời phát hiện những mô hình hay.
Cách làm mới để nhân rộng, nhất là trong phát triển kinh tế xã hội.
Cũng tại lễ ra quân, đồng chí Trương Hòa Bình đã trao cờ lệnh phát động ra quân chiến dịch cho đoàn viên thanh niên.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh ra mắt năm đội hình thanh niên tình nguyện.
Tặng 20 phần quà cho gia đình chính sách, 20 xe đạp cho học sinh nghèo vượt khó.